Ung thư dương vật là một bệnh lý hiếm gặp nhưng có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe của người bệnh.
Thậm chí là tử vong nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Đây là một căn bệnh phát triển từ mô tế bào của dương vật, có thể lan rộng và tấn công tới những bộ phận khác trong cơ thể.
Theo thống kê, tại Việt Nam, năm 2020 có 397 ca mắc mới, chiếm tỷ lệ 0,22% trong số ca ung thư tại Việt Nam.
Trong đó 147 ca đã tử vong do ung thư dương vật, chiếm 0,12% trong các ca tử vong do ung thư.
Tuy không phổ biến và chỉ chiếm một tỷ lệ rất nhỏ các ca mắc ung thư ở nam giới.
Tuy nhiên về mức độ nguy hiểm của bệnh ung thư dương vật là rất cao.
Nếu không được phát hiện và chữa trị kịp thời, ung thư dương vật có thể lan rộng sang các mô xung quanh như bàng quang.
Hậu môn, tiểu khung và cả đường tiếp khớp, dẫn tới tình trạng di căn, gây ra nhiều hệ lụy nguy hiểm.
ảnh hưởng tiêu cực tới chất lượng cuộc sống và tăng nguy cơ cao tử vong ở người bệnh.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, trong số các bệnh nhân ung thư dương vật.
Có tới 90% gặp trên các bệnh nhân có hẹp bao quy đầu.
Tình trạng hẹp bao quy đầu và viêm nhiễm kéo dài là yếu tố nguyên nhân dẫn tới nguy cơ cao mắc ung thư dương vật.
Nhiều bệnh nhân bị ung thư dương vật đến bệnh viện trễ nên nhiều trường hợp phải cắt bỏ 1/2 hoặc 3/4 dương vật.
Tuy nhiên, không phải ai bị hẹp bao quy đầu cũng đều mắc ung thư dương vật.
Nhưng tất cả bệnh nhân mắc ung thư dương vật đều bị chít hẹp bao quy đầu. Ung thư dương vật thì có rất nhiều nguyên nhân mà có thể gây ra các cái ung thư dương vật. Trong đấy mà nổi bật nhất và chiếm cái nguyên nhân chính đấy là cái nguyên nhân hẹp bao quy đầu.
Có những nghiên cứu người ta chỉ ra rằng là đến 90%, gần 90% là các cái ung thư dương vật liên quan đến có liên quan đến hẹp bao quy đầu và bán hẹp bao quy đầu.
Cái hẹp bao quy đầu á, thì nó làm cho cái bao quy đầu không lộn ra được, làm ứ đọng nước tiểu và các cái bữa sinh dục.
Các cái vấn đề đấy nó là môi trường để cho cái vi khuẩn, virus phát triển.
Và đấy làm cho cái vùng quy đầu bị viêm nhiễm mãn tính.
Và cái viêm nhiễm mãn tính như thế này thì làm thay đổi tế bào.
Cái nguyên nhân thứ hai mà cũng thường gặp đấy là nguyên nhân do nhiễm cái virus HPV.
Đây là một cái virus mà do cái là gây u nhú ở trên người.
Và ở sinh dục thì mình hay gọi là bệnh sùi mào gà.
Khi mà bị nhiễm virus này thì nó gây nên cái bệnh cảnh sùi mào gà.
Gây viêm nhiễm mãn tính.
Mà con virus này có thể gây.
Gây biến tính, gây thay đổi cái cấu trúc của tế bào.
Làm cho tế bào biến đổi.
Và từ đấy mà dẫn đến nguy cơ gây ung thư dương vật.
Ngoài ra thì có một cái số nguyên nhân khác.
Ví dụ như là các cái bệnh lý da mãn tính.
Ví dụ như là hồng sản.
Các bệnh lý bạch sản.
Hay là các cái bệnh Lichen xơ teo.
Hay là các cái loét sinh dục mà lâu liền.
Nó cũng gây biến đổi tế bào và gây nguy cơ gây nên ung thư dương vật.
Cũng theo bác sĩ Quân.
Chứng hẹp bao quy đầu hay còn gọi là một tình trạng bao quy đầu bị thắt lại.
Không thể lật lên được.
Không thể điều trị kịp thời.
Chứng hẹp bao quy đầu có thể dẫn tới nhiều vấn đề về sức khỏe.
Đặc biệt là ung thư dương vật.
Việc không thường xuyên vệ sinh và làm sạch bao quy đầu.
Sẽ khiến vi khuẩn và tế bào chết tích tụ ở trong vùng này.
Tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của ung thư.
Chứng hẹp bao quy đầu còn khiến cho việc điều trị và phát hiện sớm các dấu hiệu bất thường trên dương vật.
Trở nên khó khăn hơn do việc quan sát triệu chứng bằng mắt thường.
Rất khó có thể tiếp cận được vùng này.
Nếu chứng hẹp bao quy đầu kéo dài trong thời gian dài.
Sẽ làm cho da và niêm mạc bao quy đầu trở nên sần sùi.
Viêm loét, thậm chí là bị sưng tấy.
Những tổn thương này đặc biệt dễ trở thành nơi phát triển của ung thư.
Triệu chứng ung thư dương vật sẽ tùy từng vào giai đoạn của bệnh.
Ung thư dương vật được chia làm 4 giai đoạn tuân theo kết quả xét nghiệm.
Mỗi giai đoạn sẽ có những biểu hiện khác nhau cụ thể như sau.
Ở giai đoạn đầu.
Ban đầu chỉ xuất hiện ở lớp trên cùng của da.
Với những biểu hiện thay đổi nhẹ màu da ở vùng kín.
Đau nhói, đau âm ỉ ở dương vật.
Đau hơn khi cưng cứng hoặc va chạm.
Vết lết nhỏ giống như súp lơ.
Cảm giác đau, nóng rát, dịch tiết ra có mùi hôi.
Ở giai đoạn này.
Ung thư dương vật có thể lây lan tới hạch huyết.
hoặc các bộ phận khác trong cơ thể.
Giai đoạn tiếp theo.
Biểu hiện bên ngoài, các vết loét đã tăng kích thước.
Và ăn sâu ở bên trong.
Da sẽ có dấu hiệu hoại tử.
Tiết chất nhờn đục có mùi hôi.
Ở giai đoạn tiếp theo.
Ngoài triệu chứng giống với những giai đoạn một.
Thì sang giai đoạn này.
Tế bào ung thư đã có thể lan tới mô cương cứng.
Hoặc niệu đạo, các bộ phận khác trên cơ thể.
Ở giai đoạn thứ ba.
Ung thư đã lan rộng tới các mô liên kết dưới da.
Các mạch bạch huyết, mạch máu.
Thậm chí tế bào ung thư đã lan rộng.
Từ các mô cương cứng, niệu đạo.
Hạch bạch huyết ở háng, hạch bẹn to cứng.
và một số bộ phận khác trên cơ thể.
Giai đoạn cuối cùng.
Người bệnh lúc này sẽ gầy sút, suy kiệt, chán ăn.
Nôn ra máu, tế bào ung thư đã lan tới.
Các khu vực gần dương vật như sưng mu.
Bìu dưới dương vật, thậm chí lan ra.
Khu vực là cơ quan khác trong cơ thể.
Ung thư dương vật nguy hiểm.
Tuy nhiên vẫn có thể điều trị khỏi hoàn toàn.
Nếu phát hiện ung thư dương vật.
Ở giai đoạn hoặc một.
Vẫn có giới hạn ở dương vật.
Tính tới thời điểm chẩn đoán.
Có tỷ lệ sống sau 5 năm khoảng tám.
85 sau phẫu thuật.
Ở giai đoạn 3 và giai đoạn 4.
Có tỷ lệ sống sau 5 năm là khoảng 59.
Nếu ung thư di căn tới các bộ phận khác.
Của cơ thể, tỷ lệ sống sau 5 năm sẽ là 11.
1%.
Do đó, tùy thuộc vào thời điểm phát hiện ung thư.
Phát hiện càng sớm khả năng chữa khỏi càng cao.
Và bảo tồn được cậu nhỏ.
Nếu chậm phát hiện.
Thời gian sống của người bệnh sẽ rút ngắn.
Có rất nhiều loại ung thư dương vật khác nhau.
Như ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Chiếm 95% các trường hợp ung thư dương vật.
Bệnh thường xuất hiện ở lớp da ngoài.
Cũng có thể được gọi là ung thư biểu mô.
Tuy nhiên, bệnh cũng có thể diễn tiến.
Trong các bộ phận khác của dương vật.
Loại thứ hai đó là ung thư biểu mô tế bào đáy.
Ngược lại với ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Ung thư biểu mô tế bào đáy xuất hiện.
Ở lớp cuối cùng của biểu mô.
Đặc tính của dạng ung thư này là phát triển chậm.
Và không có khả năng lan sang các khu vực khác trong cơ thể.
Tiếp theo đó là ung thư tế bào hắc tố.
Là loại ung thư bắt đầu hình thành.
Từ các tế bào tạo nên màu sắc.
Gọi là tế bào hạc tố.
Đến nay, nguyên nhân chính gây ra bệnh ung thư dương vật.
Vẫn chưa được rõ ràng.
Tuy nhiên các nhà khoa học đã nhận thấy.
Nam giới có một số yếu tố sau đây.
Thì nguy cơ mắc bệnh sẽ cao hơn.
Chúng sẽ bao gồm có virus u nhú.
Ở người HPV.
Những người có tuổi đời trên 60.
Hút thuốc, có hệ thống miễn dịch suy yếu.
Hoặc do mắc các bệnh hivs.
Không cắt bao quy đầu, khi ấy.
Chất lỏng và các chất khác có thể tích tụ.
Dưới bao quy đầu làm tăng khả năng phát triển.
Ung thư dương vật.
Nam giới bị hẹp bao quy đầu sẽ khiến cho phần này.
Bó chặt lại và khó rửa sạch, dẫn tới tình trạng.
Tích tụ chất lỏng, cặn bã.
Những thay đổi trên da dương vật.
Cũng là một triệu chứng phổ biến nhất của ung thư dương vật.
Dấu hiệu có thể xuất hiện trên bao quy đầu.
Nam giới khi chưa cắt bao quy đầu.
Trên đầu dương vật hoặc thân dương vật.
Các triệu chứng của ung thư dương vật sẽ bao gồm.
Thay đổi độ dày hoặc màu sắc da dương vật.
Phát ban hoặc có nốt sần đóng vẩy.
Ở trên da dương vật, nổi cục u.
Ở trên dương vật, dịch tiết có mùi hôi.
Dưới bao quy đầu, cảm thấy đau.
Có thể chảy máu khi cưng cứng hoặc khi quan hệ tình dục.
Tuy nhiên, không phải lúc nào.
Cũng có những biểu hiện được xem là cảnh báo.
Mắc ung thư dương vật, những vấn đề về nhiễm trùng.
Hoặc phản ứng dị ứng cũng có thể gây ra.
Những biểu hiện như trên, do đó cần phải đi khám.
Chuyên khoa nam học tiết niệu để được.
Bác sĩ xem xét đưa ra hướng điều trị cho phù hợp.
Để có thể chẩn đoán được ung thư dương vật.
Bác sĩ sẽ khám sức khỏe.
Hỏi về các triệu chứng và sẽ chỉ định.
Người bệnh thực hiện một số xét nghiệm như sau.
Sinh thiết, bác sĩ lấy một mẫu.
Mô nhỏ ở khu vực tổn thương trên da dương vật.
Để kiểm tra tế bào ung thư.
Các xét nghiệm hình ảnh như chụp X quang.
Chụp CT, siêu âm và chụp cộng hưởng.
Từ Android để tìm các khối u.
Hoặc các dấu hiệu cho thấy ung thư đã.
Di căn tới các bộ phận khác trong cơ thể.
Theo lời khuyên của các bác sĩ nam khoa.
Nam giới nên tuân thủ các biện pháp sau.
Để phòng ngừa bệnh. Nam giới từ độ tuổi 60.
sáu mươi nên thường xuyên tự kiểm tra
Những thay đổi trên vùng kín. Thăm khám.
Sức khỏe định kỳ mỗi 6 tháng một lần.
Tại các cơ sở y tế chuyên khoa năm học.
Ung biếu để tầm soát ung thư dương vật.
Khi có những dấu hiệu nguy cơ.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu mắc ung thư.
Và can thiệp kịp thời. Duy trì.
Đời sống tình dục lành mạnh, sử dụng.
Bao cao su để tránh nhiễm HPV, HIV.
Hoặc các loại vi khuẩn virus khác.
Không hút thuốc lá, lạm dụng.
Rượu bia, tập thể dục hàng ngày.
Ăn uống khoa học. Cuối cùng.
Nam giới cần phải cắt bao quy đầu.
Từ khi mới chào đời hoặc cắt càng sớm.
Càng tốt, vì điều này đã được công nhận.
Là một biện pháp có thể phòng ngừa.
Ung thư dương vật hiệu quả nhất cho nam giới.